Ban tuyên giáo Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương đã họp báo thông tin về công tác thanh tra vụ Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Chuyển nhượng không qua đấu giá 43 hectare đất tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Đây là vụ việc có dấu hiệu sai phạm gây thất thoát tới cả nghìn tỷ đồng mà một số báo đã phản ánh trong thời gian qua.
Quá trình thanh tra bước đầu phát hiện những dấu hiệu sai phạm trong việc góp vốn và chuyển nhượng vốn góp của Tổng công ty Sản xuất, Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Theo hợp đồng chuyển nhượng của Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương cho công ty Tân Phú.
Khu đất 43 hectare được chuyển nhượng với giá hơn 250 tỷ đồng, nghĩa là chỉ 580.000 đồng mỗi mét vuông.
Trong khi đó, tại cùng thời điểm, giá đất tại khu vực này là 24,5 triệu đồng một mét vuông, cao gấp hàng chục lần mức giá chuyển nhượng.
Tại buổi họp báo, đại diện Ban Tuyên giáo tỉnh khẳng định quan điểm của tỉnh Bình Dương là không bao che cho các sai phạm.